Trên 20 tỷ đồng. Thông tin từ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Vi Bảo Châu, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Châu đã lập nhiều tài khoản Facebook lấy hình đại diện và đặt tên giống với tài khoản của những người thường đăng bài kêu gọi từ thiện với mục đích kêu gọi đóng góp, ủng hộ tiền thông qua số tài khoản do Châu cung cấp.
Từ tháng 6 năm 2023 đến thời điểm bị bắt, Châu đã lừa đảo chiếm đoạt trên 400 triệu đồng của gần 700 bị hại trên địa bàn nhiều tỉnh thành.
Công an tỉnh Đắk Nông đề nghị những ai bị Vi Bảo Châu lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì liên hệ với điều tra viên Nguyễn Văn Dân, số điện thoại 094 819 8484 để được phối hợp giải quyết.
Thủ đoạn của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản luôn biến hóa, có thể vẫn phương thức này nhưng.
Một vài tình tiết trong kịch bản là người dân hoàn toàn có thể bị sập bẫy.
Minh chứng là những nạn nhân bị lừa đảo vẫn được phát hiện mỗi ngày, trong đó có cả những người có trình độ, có vị trí xã hội.
Phóng sự ngay sau đây được thực hiện tại tỉnh Quảng Ninh, địa phương chỉ tính từ đầu năm đến nay đã tiếp nhận thông tin lừa đảo với số tiền hơn 200 tỷ đồng.
Lê Văn Sự là đối tượng vừa bị công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh bắt và khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 3 đến tháng 4 năm 2024, Sự đã lừa và chiếm đoạt của 5 bị hại ở nhiều tỉnh thành khác nhau số tiền 170 triệu đồng.
Sự đã tự xưng là trung tướng công an, có nguồn tiền lớn từ nước ngoài chuyển về Việt Nam, cần nhờ người nhận giúp và có chia hoa hồng.
Ai muốn tham gia thì phải ứng trước một khoản tiền, nâng cấp tài khoản ngân hàng.
Để chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã trực tiếp đánh vào lòng tham của các bị hại.
Về bản chất mà nói thì.
Các cái lợi ích kinh tế, các cái tài sản này không thể tự nhiên nó có một cách dễ dàng như vậy được.
Nên là khi mà phát hiện ra các thông tin đấy, đề nghị là quần chúng nhân dân cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để chúng tôi sẽ tiến hành các cái biện pháp điều tra xác minh.
Từ đầu năm 2024 đến nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận xử lý 103 vụ việc, vụ án liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số tiền các nạn nhân trình báo lên đến hơn 200 tỷ đồng.
Ngoài các thủ đoạn mời gọi đầu tư qua mạng, làm việc nhẹ lương cao, đối tượng lừa đảo còn mạo danh các cơ quan tư pháp liên lạc, đe dọa nạn nhân có thân nhân hoặc chính bản thân nạn nhân liên quan đến vụ án đang được điều tra, hoặc hứa hẹn hỗ trợ nạn nhân lấy lại tiền đã bị lừa đảo.
Số khác mạo danh công an phường, xã gửi đường link giả mạo ứng dụng VNeID chứa mã độc, đánh cắp thông tin cá nhân để chiếm đoạt tài sản.
Nếu như các đối tượng lừa đảo giới thiệu là cơ quan nào.
Thì có thể sử dụng cái mạng xã hội, tra cái thông tin số điện thoại trực ban của các đơn vị cơ quan đó để hỏi đến các cơ quan đó để xác minh trước khi tin và làm theo tất cả những cái yêu cầu của đối tượng.
Và đặc biệt là phải chấp hành một cái nguyên tắc đó là không chuyển tiền, vì tất cả những cái hoạt động của cơ quan chức năng nhà nước là không có cái hoạt động chuyển tiền qua tài khoản.
Người dân chúng ta cần phải thường xuyên thông qua các phương tiện thông tin truyền thông cập nhật các phương thức thủ đoạn phạm tội mới.
Để tránh cái việc mà chúng ta trở thành nạn nhân của các hoạt động lừa đảo.
Trong trường hợp mà người dân chúng ta đã bị lừa thì chúng ta cần phải đến trình báo cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ và giải quyết.
Tuyệt đối không được tin tưởng vào các hội nhóm trên không gian mạng quảng cáo với chiêu trò là có thể lấy lại được tiền.
Ngoài việc thông tin cá nhân có thể bị lộ lọt khi tham gia mua bán trên livestream, hiện nay trên mạng xã hội xuất hiện nhiều hội nhóm cung cấp dịch vụ tra cứu thông tin cá nhân từ số điện thoại.
Tài khoản mạng xã hội.
Tội phạm lừa đảo rất dễ có được các thông tin cơ bản của nạn nhân như địa chỉ nhà, số điện thoại.
Người dân hãy cảnh giác khi nhận các cuộc gọi điện thoại tự xưng là cán bộ nhà nước, cơ quan chức năng, không cài đặt phần mềm, ứng dụng theo yêu cầu của đối tượng.
Khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo, cần báo ngay với cơ quan công an.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 14 tháng 5, Sở Y tế Bình Thuận vẫn đang tiếp tục xác minh làm rõ nguồn gốc thực phẩm, nguyên nhân xảy ra vụ hàng chục du khách nghi bị ngộ độc thực phẩm trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết, sáng ngày 13 tháng 5, phòng khám đa khoa khu vực Mũi Né tiếp nhận một số bệnh nhân nhập viện nghi ngờ ngộ độc thực phẩm.
Chiều tối ngày 12 tháng 5, những người này ăn tối tại một nhà hàng ở phường Hàm Tiến, Phan Thiết. Đến đêm, một số người tiếp tục xuống bãi biển gọi thêm đồ ăn để ăn nhậu.
đến sáng ngày mười ba tháng năm nhiều người xuất hiện biểu hiện đau bụng buồn nôn và tiêu chảy đến chiều ngày mười ba tháng năm tổng số ca nhập viện lên tới năm mươi hai người

Ngày hôm qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023, tình hình thực hiện những tháng đầu năm 2024.
Tại cuộc họp, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đề nghị Chính phủ chỉ đạo thanh tra toàn diện công tác phát triển nhà ở xã hội.
Xác định vướng mắc, bất cập, vi phạm, tiêu cực để xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Báo cáo của chính phủ cho biết, thời gian qua, giá đất nền tăng trở lại tại các thành phố lớn.
Thậm chí giá tăng cục bộ do đầu cơ gây ảnh hưởng tới nhu cầu nhà ở của người dân, lao động.
Giá nhà trung cư, kể cả nhà ở xã hội tại một số địa bàn tăng cao đột biến do nguồn cung khan hiếm.
Cơ cấu sản phẩm trên thị trường mất cân đối.
Trong khi tiến độ triển khai gói cho vay nhà ở xã hội 120.000 tỷ đồng chưa đáp ứng kỳ vọng đề ra.
Thậm chí, thị trường xuất hiện tình trạng lách luật để đầu tư, mua bán nhà ở xã hội.
Do vậy, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội đề nghị chính phủ đánh giá và có giải pháp ổn định tình hình phát triển nhà ở xã hội.
Đồng thời chỉ đạo thanh tra toàn diện công tác phát triển nhà ở xã hội để xác định vướng mắc.
Bất cập, vi phạm và tiêu cực để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phiên đấu thầu vàng miếng sáng nay ngày 14 tháng 5 đã diễn ra thành công với 8 đơn vị trúng thầu 81 lô.
Tương đương với 8.100 lượng trong tổng số 16.800 lượng được cơ quan quản lý đem ra đấu thầu.
Đây là lượng vàng miếng được đấu thầu thành công cao nhất trong 3 phiên gần đây.
Theo thông báo của Ngân hàng Nhà nước trước đó một ngày, giá tham chiếu để tính giá đặt cọc là.
Tám triệu đồng một lượng. Tuy nhiên, trước giờ diễn ra phiên đấu thầu, Ngân hàng Nhà nước quyết định.
Hạ giá tham chiếu, kết quả giá đấu thành công cao nhất là 87,73 triệu đồng một lượng, giá trúng thầu.
Thành công thấp nhất là 87,72 triệu đồng một lượng. Ngay trước khi phiên đấu thầu diễn ra, giá vàng.
Miếng trong nước tiếp tục giảm mạnh về mốc cao nhất là 89 triệu đồng một lượng bán ra. Như vậy.
Giá vàng miếng giao bán trên thị trường cao hơn giá vàng bán đấu thầu khoảng 1,3 triệu đồng một lượng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ký ban hành kế hoạch triển khai thực hiện một số nội dung quy định.
Tại nghị quyết số 08 năm 2023 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội. Theo đó thì Hà Nội sẽ bố trí hơn 10 tỷ đồng.
Thực hiện chính sách hỗ trợ máy móc, thiết bị để chuyển đổi số trong nông nghiệp.
Cụ thể, trong năm 2024, thành phố dự kiến sẽ thực hiện tại thị xã Sơn Tây và các huyện Thanh Oai.
Ba Vì, Mê Linh, Sóc Sơn, Gia Lâm, Quốc Oai. Dự kiến số lượng hỗ trợ là 28 cơ sở với tổng kinh phí hơn 3,6 tỷ đồng.
Ubnd tp Hà Nội giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với các sở, các ngành liên quan.
Ubnd các huyện thị xã tổ chức kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn việc triển khai thực hiện nội dung chính sách đảm bảo hiệu quả.
Đúng quy định, phối hợp với các huyện, thị xã và các ngành có liên quan tổng hợp đánh giá kết quả thực hiện.
Đề xuất các giải pháp triển khai kế hoạch, kịp thời báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện.
Thưa quý vị, hiện nay việc thanh toán không tiền mặt đã xuất hiện ở khắp mọi lĩnh vực sản xuất, kinh doanh, dịch vụ trong đời sống hàng ngày.
Có thể thấy rằng là hình thức thanh toán này đã và đang góp phần thúc đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số, phát triển kinh tế số.
Và không chỉ ở những thành phố lớn mà cả những vùng nông thôn.
Hiện nhiều địa phương, đặc biệt là những vùng nông thôn, đang tích cực hướng đến việc tiêu dùng và nhắm đến tiêu dùng văn minh, hiện đại và tiện lợi hơn.
Ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng tại chợ không dùng tiền mặt ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Là tiểu thương kinh doanh ở chợ Mơ, huyện Ba Vì gần 20 năm, nhưng bà Mận mới chỉ có hơn 2 ngày làm quen với hình thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Dù có những bỡ ngỡ, nhưng bà rất hào hứng với phương thức thanh toán này.
Những quầy hàng từ hàng cá đến cả những hàng rau, các bảng mã QR đều đã xuất hiện.
Việc thay đổi thói quen kinh doanh dù bước đầu còn khó khăn nhưng đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ các tiểu thương.
Ngay cả những người dân, những người lớn tuổi cũng đang dần chuyển thói quen tiêu dùng mới.
Mình dùng được tầm 3-4 tháng nay rồi, rất là tiện. Lúc đầu dùng thì nói chung là cũng hơi bỡ ngỡ, nhưng mà một hai lần thì xong thì dần dần là quen dần.
Là địa bàn nằm ở xã trung tâm, đời sống bà con còn gặp nhiều khó khăn.
Để thúc đẩy hơn nữa việc thanh toán không dùng tiền mặt, huyện Ba Vì đã thực hiện miễn, giảm phí, khuyến mại, giảm giá đối với các điểm kinh doanh và khách hàng mua sắm.
Đồng thời xây dựng các hình thức thanh toán tiện lợi hơn nhưng vẫn đảm bảo an toàn.
Bảo mật cho người dùng.
Trong quá trình triển khai thì cái việc mà tổ chức thực hiện thì cũng có những cái khó khăn nhất định.
Cái thứ nhất là cái thói quen dùng tiền mặt của người dân khi đi chợ cũng là một cái thói quen rất là lâu rồi.
Do vậy là trong chỉ đạo thì chúng tôi cũng là chỉ đạo đối với các ban ngành đoàn thể và đặc biệt là đối với các xã, ban chỉ đạo các xã thị trấn là phải có cái sự tuyên truyền rất là cụ thể.
Vận động để làm sao người dân hiểu được cái việc mà lợi ích của đi chợ không dùng tiền mặt trong cái thời điểm này và cũng như là về sau.
Hiện nay, chuyển đổi số đang được ứng dụng rộng rãi và đa lĩnh vực trong cuộc sống như mua sắm online, live stream, bán hàng trực tuyến, thanh toán không dùng tiền mặt.
Với nền tảng hạ tầng xã hội đã, đang và ngày càng phát triển, việc thực hiện thanh toán không dùng tiền mặt tại các chợ ở nông thôn.
Góp phần đẩy mạnh thanh toán số hóa, đồng thời giúp các doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh, các tiểu thương đổi mới mô hình quản trị.
Gia tăng sản xuất kinh doanh để tăng giá trị sản xuất, tăng doanh thu và lợi nhuận, qua đó góp phần chung cho sự phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Tiếp theo chương trình là những tin tức kinh tế đáng chú ý trong bản tin Kinh tế phương Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức Kinh tế phương Nam.
Phần thi công đào bới công trình ngầm của tuyến metro số 2 được cấp phép hoạt động từ 20 giờ đến 5 giờ sáng hôm sau.
Ga Phạm Văn Bạch số 682A.
Đường Trường Chinh, phường 15, quận Tân Bình, thuộc đoạn thi công số 1.
Theo báo cáo phía nhà thầu, tại ga S2, ga Tao Đàn, hạng mục điện cao thế 110 kV đã hoàn tất thi công hầm nối cáp 1, hầm kéo cáp 1 và hầm kéo cáp 2, đang triển khai đào thăm dò để chuẩn bị triển khai thi công mương cáp. Dự kiến trong tháng 6 sẽ hoàn tất công tác kéo cáp của hạng mục này.
Tại ga S3, ga Chân Chủ, công tác đào thăm dò đường ống cấp nước bắt đầu triển khai trong tháng 5.
Ngoài ra, các nhà ga S5, ga Lê Thị Riêng đến ga S11, ga Tân Bình cũng đã được tiến hành đào đất để đặt đường ống nước.
Vì hầu hết các ga đều có công trình ngầm và đang chuẩn bị bước vào mùa mưa nên có thể dẫn đến ngập hoặc sụt lún.
Ban quản lý dự án đường sắt đô thị lưu ý người dân chọn lộ trình khác thích hợp, trường hợp phải lưu thông qua khu vực công trình cần cẩn trọng và tuân thủ hướng dẫn của đơn vị thi công.
Cập nhật từ Cục Thủy lợi cho biết thì xâm nhập mặn ở các nhánh sông Cửu Long đã vượt lịch sử năm 2000.
Trong khi đó, thì tình trạng khô hạn và thiếu nước ở khu vực Tây Nguyên thêm trầm trọng.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, toàn bộ các nhánh sông Cửu Long xâm nhập mặn vào sâu hơn so với đợt mặn lịch sử 2016 từ 3 đến 8 km.
Cụ thể, so với năm 2016, tranh mặn 4%, xâm nhập mặn trên nhánh sông Cửa Tiểu và Cửa Đại sâu hơn 8 km, sông Hàm Luông là 6 km, sông Cổ Chiên 4 km và sông Hậu 3 km.
Hiện tại sông Vàm Cỏ Đông mặn vào sâu đến 90 km nhưng vẫn kém năm 2016 đến 12 km và sông Vàm Cỏ Tây 100 km.
Kém năm 2016 khoảng 15 km.
Bên cạnh đó, sông Cái Lớn ở biển Tây mặn vào sâu 61 km.
Kém năm 2016 khoảng 6 km.
Đầu năm nay, các dự báo đều cho rằng năm 2024 xâm nhập mặn gay gắt nhưng không bằng năm lịch sử 2016 và 2017.
Nhưng đến thời điểm hiện tại, xâm nhập mặn trên các nhánh sông Cửu Long đã vượt năm 2016 rất nhiều và chỉ còn kém đỉnh mặn năm 2000.
Trong khi đó, tại Tây Nguyên, tình trạng khô hạn và thiếu nước tưới đang rất căng thẳng.
Có đến 139 hồ chứa nhỏ cạn nước.
Dung tích các hồ chứa hiện chỉ còn 34% so với dung tích thiết kế, thấp hơn 11% so với trung bình nhiều năm và tiếp tục giảm 2% so với tuần trước.
Dự báo trong tuần này, lượng nước ở các hồ chứa còn lại tiếp tục giảm thêm 3%.
Năm nay, tình trạng thiếu nước tương đương với năm hai nghìn hai mươi.
Các địa phương bị ảnh hưởng nặng bởi tình trạng thiếu nước và xâm nhập mặn là Kon Tum có 106 hectare, Gia Lai 648 hectare, Đắk Lắk 2.
56 ha.
Đắk Nông 10.721 hectare, Lâm Đồng 660 hectare, Long An 4.642 hectare, Bến Tre 50 hectare và Sóc Trăng là 1.531 hectare.
Triển lãm quốc tế Cà phê Show năm 2024 thu hút hơn 400 đơn vị trưng bày trong nước và quốc tế với nhiều nhóm ngành hàng khác nhau.
Năm nay thì Cà phê Show lần đầu tiên mở thêm không gian giới thiệu trà Việt.
thu hút thêm những nhà mua hàng tiềm năng

Sự kiện thu hút hơn 400 đơn vị trưng bày trong nước và quốc tế với nhiều nhóm ngành hàng khác nhau.
Trong đó có các thương hiệu máy pha cà phê đình đám trên thế giới được các đơn vị phân phối uy tín tại Việt Nam.
Ngoài ra các sản phẩm nguyên phụ liệu pha chế và làm bánh, sản phẩm phục vụ ngành pha chế cà phê, trà.
Như Vinamilk, Molin Great Eastern, Đà Lạt Milk, Tân Nhất Hương, Long Beach, Osterbird.
Cũng tham gia trưng bày nhằm góp phần thay đổi ngành pha chế, đưa nền công nghiệp đồ uống Việt Nam mở rộng thị trường xuất khẩu.
Với cái xu hướng là ngành hàng F&B đang phát triển rất là mạnh mẽ.
Cũng như là những cái dịch vụ ăn uống cũng đang được bạn trẻ rất là quan tâm.
Rất là mong muốn được đồng hành và tiếp sức cho các bạn trẻ có niềm đam mê với lại cà phê.
Với thức uống cũng như là các bạn barista.
Doanh nghiệp cà phê sẽ có được tiếp cận những cái sản phẩm có chất lượng cao của Vinamilk.
Được những cái bạn barista hàng đầu trên thế giới và cả ở Việt Nam tin chọn.
Và cùng với đó thì cái chất lượng của sản phẩm cũng được nâng cao lên rất là nhiều.
Thì đối với về diện mạo của sản phẩm thì Vinamilk đi theo cái phong cách rất là sáng tạo.
Rất là trẻ trung, năng động, đầy năng lượng, táo bạo.
Và đi cùng với đó là những cái sản phẩm có chất lượng ngày càng cao để phục vụ người tiêu dùng mới thế hệ Gen Z.
Cũng tại triển lãm đã diễn ra hai giải đấu cấp quốc gia về pha chế đồ uống.
Đây là hai cuộc thi hiếm hoi tại Việt Nam được chứng nhận bởi World Coffee Events WCE.
Nhằm mục đích tìm kiếm những barista xuất sắc đại diện cho ngành barista Việt Nam thi đấu giải quốc tế.
Những người đạt thành tích cao sẽ góp phần thúc đẩy sự phấn đấu trong ngành cà phê.
Nâng cao tay nghề của barista và thu hút rất nhiều khán giả trên toàn thế giới.
Giải vô địch cà phê thế giới là đỉnh cao các quy trình pha chế cà phê và các tổ chức đã được cấp.
Đối với lại định vị cà phê Việt Nam tích hợp được cái giá trị văn hóa của ba nền văn minh cà phê thể hiện qua dòng sản phẩm.
Thì nghĩa là thông qua cái việc tham gia này, Trung Nguyên thực hiện được ba cái việc.
Thứ nhất là nâng tầm giá trị và định vị của cà phê Việt Nam đối với thị trường quốc tế.
Thứ hai là về xã hội, là Trung Nguyên muốn lan truyền một cái mô hình khởi nghiệp tối ưu giúp cho thanh niên Việt Nam.
Giúp cho các bạn trẻ có cái cách thức khởi nghiệp nó phù hợp và nó tối ưu, đã được đo lường, đã được chứng minh.
Ngoài ra, với mong muốn giới thiệu các sản phẩm trà chất lượng cao cũng như văn hóa thưởng thức trà vô cùng độc đáo của Việt Nam.
Tới đông đảo người tiêu dùng trong nước và quốc tế.
Triển lãm quốc tế trà Việt Nam Tea Show cũng lần đầu tiên được tổ chức.
Thu hút hơn 100 gian hàng trưng bày của các doanh nghiệp hàng đầu của Việt Nam.
Thế thì cái câu chuyện của chúng ta mà chúng ta lại là cái đất nước của trà.
Cây trà nguyên sinh tức là từ trời đất sinh ra nó đã ở Việt Nam rồi.
Mà tại sao chúng ta lại phải chấp nhận một cái mức giá thấp hay chúng ta lại chấp nhận một cái hiệu suất kinh doanh thấp như vậy?
Thế thì nó nằm ở cái chuyện là cái chất lượng của sản phẩm và thương hiệu.
Do đó thì chúng tôi mong muốn lớn nhất là chúng tôi muốn gửi đến một cái thông điệp về rằng là.
Chúng ta hoàn toàn với sản phẩm của mình có được chất lượng tương đương hoặc là hơn.
Của những cái nước mà có truyền thống lâu năm về.
Không chỉ dành cho.
Những nhà bán hàng tìm kiếm cơ hội tại Cà phê Show 2024, người tiêu dùng lần đầu tiên được thử nghiệm.
Các dòng máy xay, máy pha cà phê hiện đại nhất cũng như đa dạng các dòng cà phê từ khắp nơi trên thế giới.
Như cà phê của Brazil, Indonesia, Peru, Colombia và đặc biệt các loại cà phê Robusta và Arabica chất lượng cao của Việt Nam.
Đây là cơ hội để các nhà quản lý, các chuyên gia hàng đầu trong nước và quốc tế gặp gỡ, chia sẻ các định hướng giải pháp.
Và công cụ quản lý trong ngành sản xuất chế biến cà phê, trà, thực phẩm đồ uống nói chung.
Và ngành công nghiệp thực phẩm đồ uống cho các nhà hàng, khách sạn, đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống khác nói riêng.
Giữa dòng chảy của cuộc sống hiện đại, sống xanh, sống lành đang trở thành xu hướng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội đã sớm có những sáng kiến thúc đẩy lối sống xanh.
Được đưa vào một hoạt động của ngân hàng, tiêu biểu là thẻ MB Mastercard Harry.
Khảo sát thói quen tiêu dùng của PwC.
Tại 26 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó có Việt Nam cho thấy.
Người tiêu dùng ngày càng dành nhiều sự quan tâm đến môi trường.
Theo khảo sát của Nielsen Việt Nam cũng chỉ rõ, 80% người tiêu dùng Việt.
Sẵn sàng chi trả cao hơn cho sản phẩm đến từ thương hiệu có ảnh hưởng tích cực đến môi trường và xã hội.
Tuy nhiên, việc duy trì và hình thành thói quen tiêu dùng xanh vẫn gặp phải rào cản.
Khi chi phí để sở hữu các mặt hàng xanh thường khá cao.
Định hướng chi tiêu qua thẻ HiGreen hướng đến mục tiêu giúp người dân Việt Nam dễ dàng hơn.
Trong việc duy trì lối sống trách nhiệm với môi trường và xã hội.
High Green là một trong những thẻ ngân hàng xanh đầu tiên.
Đồng thời đây cũng được xem là sản phẩm đánh dấu một bước tiến mới của MB.
Trong việc trở thành ngân hàng xanh.
Hệ sinh thái số hiện đại cho phép MB phát triển theo chuẩn ESG.
Tạo ra tác động tích cực với khách hàng và thân thiện với môi trường.
Lấy cảm hứng từ chính các hoạt động bảo vệ môi trường, thiết kế MB Mastercard High Green.
Gây ấn tượng với giao diện gần gũi với thiên nhiên cùng với vật liệu thân thiện với môi trường.
Qua mỗi giao dịch được thực hiện bằng thẻ HiGreen, MB cùng các đối tác.
Sẽ đóng góp tương đương 1% doanh số chi tiêu vào các dự án môi trường và xã hội ESG.
Theo Agoda, ứng dụng tìm kiếm và đặt phòng khách sạn nổi tiếng thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong top các điểm lưu trú dài ngày được yêu thích nhất tại châu Á.
Trong danh sách và bảng xếp hạng các điểm đến dựa trên dữ liệu đặt phòng.
Của nền tảng du lịch Agoda 3 tháng đầu năm 2024.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lọt vào một trong 8 điểm đến thu hút du khách lưu lại.
Lâu nhất ở khu vực châu Á.
Các thành phố khác bao gồm Khảo Lắc Thái Lan, Seoul Hàn Quốc.
Đảo Perhentian Malaysia, Tokyo Nhật Bản, đảo Siargao Philippines.
Pekanbaru Indonesia và Ahmedabad Ấn Độ.
Theo dữ liệu này, thành phố Hồ Chí Minh là địa điểm mà du khách lưu trú trung bình nhiều ngày nhất.
Thì Bắc Ninh và đảo Phú Quốc lần lượt xếp thứ hai và thứ ba.
Du khách đến thành phố Hồ Chí Minh sẽ thấy những con phố sôi động.
Đặc biệt khi du khách thực sự dành thời gian trải nghiệm.
Sẽ cảm nhận được nguồn năng lượng tràn trề và đầy hứng khởi.
Mà thành phố này mang lại, đồng thời là nơi hội tụ của những yếu tố tuyệt vời.
Về văn hóa con người cũng như tiềm năng phát triển du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn luôn là một điểm đến tiềm năng đối với các khách du lịch.
Trong nước và nước ngoài.
Trong những ngày tháng 5 lịch sử này, có rất nhiều người tìm đến các bảo tàng.
Đặc biệt là bảo tàng lưu giữ kỷ vật chiến tranh để gợi nhớ về một thời hào hùng.
Của dân tộc để phục vụ nhu cầu của người dân và du khách.
Mới đây, Sở Du lịch Tp Hcm.
Công nhận bảo tàng Quân khu 7 là điểm du lịch mới của thành phố.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại tin tức bản tin kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Gần 90 tuổi đời, trong người lại mang đầy thương tích.
Nhưng khi xem những hiện vật, hình ảnh tư liệu chiến tranh được trưng bày.
Bảo tàng Quân khu 7, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Doanh.
Nguyên Chính ủy Trung đoàn 141, Sư đoàn 7.
nguyên Phó Tư lệnh Chính trị Quân đoàn 4, cảm thấy như khỏe hơn.
Bởi lẽ ký ức của một thời hoa lửa lại ùa về. Được xem lại các hình ảnh chiến đấu ở Điện Biên Phủ 30 chiến dịch Hồ Chí Minh thì tôi rất cảm động và lại nhớ đến biết bao các đồng chí thế anh hùng liệt sĩ đã dũng cảm hy sinh để giành.
Lại độc lập và thống nhất Tổ quốc.
Còn với những thanh niên này, đến bảo tàng Quân khu 7.
Là để hiểu thêm về sức mạnh tiềm tàng của một dân tộc nhỏ bé.
Ở bán đảo Đông Dương, nhưng đã đánh thắng được.
Hai cường quốc hùng mạnh nhất trên thế giới.
Điều này không chỉ có ý nghĩa lịch sử.
mà còn gợi mở rất nhiều điều trong cuộc sống. Em rất tự hào về lịch sử vì em có thể thấy được những cách mà quân ta đánh lại địch và sử dụng các vũ khí mặc dù là có phần thô sơ.
Điểm du lịch Bảo tàng Quân khu 7 có hơn 23.000 hiện vật.
Tư liệu lịch sử quý.
Mỗi hiện vật đều có những câu chuyện riêng.
Liên quan đến nguồn gốc xuất xứ.
Để du khách dễ dàng.
Tra cứu thông tin, nhiều hiện vật đã được số hóa.
Bằng công nghệ mã vạch. Ngoài cái trưng bày cố định thì chúng tôi có thể là khách tham quan, nhất là học sinh sinh viên giao lưu gặp gỡ với các cái nhân chứng lịch sử, rồi nâng cấp các cái dịch vụ bên ngoài trưng bày của bảo tàng như là cơ sở ăn uống, dịch vụ giải khát để đảm bảo cho khách có một cái không gian.
Là điểm du lịch, nhưng bảo tàng Quân khu 7.
Không tổ chức bán vé, thu phí tham quan.
Điều này sẽ giúp du khách đến với bảo tàng nhiều hơn.
Từ đó lan tỏa tinh thần yêu nước.
Tình đoàn kết quân dân để cùng phát triển.